Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam, vào sáng ngày hôm nay mùng 2 tháng 11.
Tại Trung tâm Huấn luyện Nghiệp vụ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Tổng thống Mông Cổ Ukhnaagiin Khurelsukh.
Đã đến thăm Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an.
Đón Tổng thống Mông Cổ có Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cùng đại diện lãnh đạo Văn phòng Chính phủ.
Về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo các cục chức năng của Bộ Công an.
Cảnh sát cơ động là lực lượng nòng cốt thực hiện biện pháp vũ trang bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Do vậy, việc cung cấp vũ khí, công cụ hỗ trợ để huấn luyện và sử dụng ngựa trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới là hết sức cần thiết.
Việc Bộ Công an Việt Nam được chính phủ và nhân dân Mông Cổ trao tặng ngựa và thành lập đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh.
Phần đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội. Đồng thời đây còn là biểu tượng sinh động về những tình cảm tốt đẹp của chính phủ và nhân dân Mông Cổ.
Dành cho chính phủ và nhân dân Việt Nam, góp phần tô đậm thêm mối quan hệ truyền thống hữu nghị đoàn kết giữa chính phủ và nhân dân hai nước Mông Cổ, Việt Nam.
Tại Trung tâm huấn luyện nghiệp vụ, Tổng thống Ukhnaagiin Khurelsukh, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Bộ trưởng Tô Lâm và các đại biểu đã theo dõi các kỹ thuật.
Động tác điều khiển ngựa do cán bộ chiến sĩ Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an Việt Nam thực hiện.
Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an là đơn vị vũ trang chiến đấu tập trung, có chức năng trực tiếp huấn luyện, sử dụng ngựa đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Tổng thống Mông Cổ, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Bộ trưởng Tô Lâm và các đại biểu đã theo dõi những màn trình diễn tổ hợp nhiều kỹ thuật khó như điều khiển ngựa vượt qua các vật cản, các địa hình phức tạp, khu vực có tiếng nổ, khói lửa, các chiến sĩ kỵ binh điều khiển ngựa phi nước đại kết hợp bắn tiểu liên AK bằng hai tay, cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động biểu diễn khí công, lực lượng cảnh sát cơ động kỵ binh phối hợp với các lực lượng thực hiện phương án chống tập trung đông người biểu tình, gây.